Theo số liệu từ Ngân hàng Nhà nước, từ đầu năm đến hết 28 tháng 7, tín dụng chỉ tăng trưởng 3,7.
Con số này bằng chưa đến một nửa so với mức 7,41% so với cùng kỳ năm ngoái.
Định hướng cả năm tín dụng vẫn tăng trưởng khoảng 10%, tương đương với 5 tháng còn lại.
Dòng tiền đẩy ra thị trường sẽ phải tăng tốc rất nhanh mới đạt được mục tiêu.
Tuy nhiên, trong bối cảnh dịch bệnh hiện nay, mặc dù mặt bằng lãi suất đã giảm hẳn.
Các ngân hàng cũng đang nỗ lực đưa ra các gói tín dụng ưu đãi và các biện pháp hỗ trợ khách hàng.
Nhưng khả năng hấp thụ vốn vẫn kém.
Bởi vậy, theo đánh giá của một số công ty chứng khoán.
Kênh trái phiếu tiếp tục được xem là cứu cánh của các ngân hàng cho dù lãi suất ở mức rất thấp.